Vào tối ngày hôm qua, ngày 11 tháng 6, tại trung tâm thành phố Phan Thiết, hàng ngàn người dân đã tiếp tục tụ tập trước cổng trụ sở UBND tỉnh Bình Thuận gây rối, ném gạch đá.
Vào lực lượng công an. Cho tới 23 giờ 30 phút tối qua, vẫn còn hàng ngàn người tụ tập trong khu vực trung tâm thành phố Phan Thiết, đoạn trước trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận ở đường Hải Thượng Lãn Ông và bên kia sông Cà Ti.
Cơ quan an ninh điều tra đã phải bắt giữ một số phần tử vi phạm pháp luật, quá khích và các đối tượng cầm đầu gây dối.
Xuyên tạc thông tin trên mạng xã hội, kêu gọi biểu tình, có những hành vi chống đối phá hoại tài sản của nhà nước.
Cho đến sáng nay, đã có hơn 200 đối tượng quá khích bị tạm giữ để điều tra.
Đáng chú ý, hầu hết các đối tượng này đều là thanh thiếu niên do bị kẻ xấu lợi dụng, xúi giục đã không ý thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình và tỏ ra ân hận khi bị cơ quan chức năng tạm giữ.

cho đến sáng nay đã có hơn hai trăm linh đối tượng này đều là thanh thiếu niên do bị kẻ xấu lợi dụng xúi dụng đã không ý thức được hành vi pháp luật của mình và tỏ ra ân hận khi bị cơ quan chương năng tạm giữ

Vào sáng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 6, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo tỉnh Bình Thuận đã đến thăm hỏi và động viên tinh thần những cán bộ chiến sĩ bị thương khi làm nhiệm vụ tại tỉnh Bình Thuận.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng đã đánh giá cao tinh thần anh dũng của cán bộ chiến sĩ các lực lượng nói chung và cán bộ chiến sĩ bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Do cùng lúc vừa phải đảm bảo giữ vững làm chủ tình hình, vừa hạn chế tối đa gây thương tích cho người dân, nên mặc dù bị thương nhưng các chiến sĩ đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Nhận định về tình hình vẫn còn đang diễn biến phức tạp, đồng chí Thứ trưởng cũng đã chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ tiếp tục quyết tâm giữ vững tinh thần, sẵn sàng hoàn thành nhiệm vụ được giao.

Người dân phát hiện xác một nam thanh niên tử vong bất thường ở ven đường thuộc xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Tại hiện trường, trên người nạn nhân bị đè bởi tảng bê tông cùng với nhiều vết thương nặng.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã nhanh chóng thông báo cho công an huyện Thanh Hà, cách chỗ phát hiện thi thể nạn nhân khoảng chừng 10 km thuộc khu vực cầu Hợp Thanh, xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà.
Lực lượng chức năng phát hiện xe taxi nhãn hiệu Toyota biển kiểm soát 14A 27898 nghi là của nạn nhân trong tình trạng bị hư hỏng nặng ở phần đầu.
Ba đối tượng cùng tang vật là 10 bánh heroin trọng lượng khoảng 3,5 kg, 31.000 viên ma túy tổng hợp cùng 2 kg thuốc phiện vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng Sipafin và Bộ Chỉ huy An ninh tỉnh Phong Sa Ly, Lào triệt phá.

Các đối tượng bị bắt giữ gồm Thảo Sươi, Nang Nui và Nang Dên, cùng chú tại bản Hủy Hịa, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Ly, Lào.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 10 bánh heroin, 31.000 viên ma túy tổng hợp, 2 kg thuốc phiện, một súng tạt ma, 3 súng tự tạo, 2 điện thoại di động, 5 triệu tiền Việt Nam và tiền kiếp Lào.
Một số tăng vật khác có liên quan.
Theo cơ quan chức năng cho biết, cả ba đối tượng trên đều là những đầu nậu buôn bán ma túy, giao dịch ma túy với số lượng lớn và luôn có vũ khí nóng đi kèm, hòng thoát thân khi bị phát hiện.
Các đối tượng và tăng vật được bàn giao cho Bộ Chỉ huy An ninh tỉnh Phong Sa Ly Lào xử lý theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Văn Vụ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoàng Xá, xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội đánh bạc.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh là đối tượng Chu Đức Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Thông Muộn, xã Cương Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Ngoài ra, Công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Văn Dân, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại Đồng Tử 4, phường Phù Liễn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, về tội gây rối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.